Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã vượt qua hai đối thủ gần nhất của mình để giành được đề cử của Đảng Cộng Hòa.
Trong cuộc bầu cử sơ bộ ở bang Iowa vào tối ngày 15 tháng 1 theo giờ địa phương.
Các hãng truyền thông lớn của Mỹ như kênh truyền hình CNN dẫn kết quả kiểm khoảng 99% số phiếu cho thấy.
Ông Trump hiện đang dẫn đầu với khoảng 51% số phiếu bầu.
Theo sau ông là ông Ron DeSantis khoảng 21% và bà Nikki Haley khoảng 19%.
Trong khi đó, ứng cử viên về thứ tư tại bang Iowa là tỷ phú Vivek Ramaswamy.
Đã tuyên bố rời khỏi cuộc đua giành lá phiếu đề cử ứng cử viên tổng thống của Đảng Cộng Hòa.
Chúng tôi sẽ dừng tham gia chiến dịch tranh cử này.
Tôi đã gọi cho ông Donald Trump để chúc mừng chiến thắng của ông ấy.
Từ giờ tôi sẽ ủng hộ ông ấy trong cuộc đua trở thành Tổng thống Mỹ.
Iowa là bang đầu tiên của Mỹ tổ chức bầu cử sơ bộ chọn ứng viên tổng thống của Đảng Cộng Hòa.
Thông qua hình thức họp kín.
New Hampshire là bang thứ hai.
Với cuộc bầu cử sơ bộ của Đảng Cộng Hòa dự kiến diễn ra vào ngày 23 tháng 1.
Tiếp đó, Đảng Cộng hòa sẽ tổ chức các cuộc họp kín vào ngày 8 tháng 2.
Tại bang Nevada, trước khi tổ chức các cuộc bầu cử sơ bộ ở South Carolina vào ngày 24 tháng 2.